Trong 10 tháng đầu năm 2018, tổng thu ngân sách nhà nước của thành phố Hồ Chí Minh thực hiện được là 306.387 tỷ đồng.
Đạt 81,32% dự toán và tăng 9,89% so với cùng kỳ.
Trong đó thu nội địa của thành phố Hồ Chí Minh là 200.330 tỷ đồng, đạt 78,19% dự toán, tăng 12,25% so với cùng kỳ.
Thu từ dầu thô là 19.559 tỷ đồng, đạt 155,6 dự toán, tăng 44,67% so với cùng kỳ.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu là 86.400 tỷ đồng, đạt 80% dự toán, giảm 0,5% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, tổng chi ngân sách của thành phố không tính tạm ứng, ước thực hiện là 45.470 tỷ đồng.
Đạt 52,35% dự toán, tăng 13,99% so với cùng kỳ.
Trong đó chi đầu tư phát triển.
Là 18.218 tỷ đồng, đạt 50,37% dự toán, tăng 25,76% so với cùng kỳ.
Chi thường xuyên 24.346 tỷ đồng, đạt 66,7% dự toán, tăng 4,3% so với cùng kỳ.